Vi phạm hành chính có thể bị tẩu tán, tiêu hủy hoặc để ngăn chặn, hạn chế hậu quả do hành vi vi phạm pháp luật gây ra. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Cầu Giấy cho biết hiện đơn vị đã xác định được đối tượng gây ra vụ việc bắn người do va chạm giao thông trên phố Dương Quảng Hàm, Cầu Giấy, Hà Nội và đang tích cực tổ chức truy tìm, vận động đối tượng ra đầu thú. Trước đó vào tối ngày 30 tháng 10, tại khu vực gần ngõ 165 phố Dương Quảng Hàm, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Đã xảy ra va chạm giao thông giữa xe taxi và xe Mazda CX-5 mang biển kiểm soát 30E.
Sau khi xảy ra va chạm và cự cãi, tài xế lái xe Mazda đã dùng súng bắn vào người lái xe taxi.
Cho xe chèn qua người nạn nhân rồi sau đó rời khỏi hiện trường, được xác định là đang bỏ trốn.
Nạn nhân của vụ việc hiện vẫn đang phải điều trị tích cực tại bệnh viện.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Bùi Văn Lâm, sinh năm 1993, trú tại phường Long Tâm, thành phố Bà Rịa về hành vi cướp giật tài sản.
Chiều ngày 28 tháng 10, Lâm điều khiển xe máy thì phát hiện vợ chồng ông Nguyễn Kim Lanh chở nhau bằng xe máy.
Có mang theo chiếc túi xách, đối tượng liền cho xe chạy áp sát giật chiếc túi xách của nạn nhân.
Bên trong có 70 triệu đồng rồi phóng xe tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được trình báo của nạn nhân, công an thành phố Bà Rịa đã tổ chức lực lượng truy xét.
Đến ngày 29 tháng 10, cơ quan công an đã bắt giữ Bùi Văn Lâm.
Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa chấp hành án trở về địa phương.
Đối tượng Lê Thị Thu Hồng, ngụ phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh lại tiếp tục bị công an thị xã Bình Minh.
Tỉnh Vĩnh Long khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng để điều tra về hành vi trên.
Vào sáng ngày 1 tháng 10.
Chị Lê Trần Kim Ái Thanh là khách thuê phòng trọ tại nhà trọ Thanh Bình.
Thuộc phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh, phát hiện kẻ gian đột nhập vào phòng.
Lấy trộm một điện thoại iPhone 7 Plus và tiền mặt trị giá gần 22 triệu đồng nên báo công an.
Công an thị xã Bình Minh nhanh chóng điều tra và xác định Hồng là thủ phạm thực hiện vụ trộm trên.
Tuy nhiên, Hồng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 27 tháng 10, công an đã bắt giữ được Hồng khi Hồng vừa quay về thị xã Bình Minh.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào trưa ngày hôm qua tại công ty cổ phần và sản xuất Tín Phát.
Km 8 quốc lộ 10 thuộc xã Liên Bảo, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Khoảng 13 giờ, lực lượng bảo vệ của công ty đã phát hiện thấy khói và lửa bốc lên tại kho mùn cưa.
Nằm giáp xưởng sản xuất gỗ ván ép nên đã cắt điện xưởng sản xuất và báo động sơ tán công nhân.
Do kho, xưởng đều chứa toàn mùn cưa, gỗ ván ép, keo, dầu, vật liệu dễ cháy.
Gặp gió to nên chỉ sau ít phút ngọn lửa đã bao trùm toàn bộ nhà xưởng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Nam Định đã phải huy động 5 xe chữa cháy.
Ba máy bơm, gần 100 cán bộ chiến sĩ đến dập lửa.
Sau khoảng 4 tiếng, vụ hỏa hoạn cơ bản được dập tắt.
Rất may không có thiệt hại về người, ước tính thiệt hại của vụ cháy lên đến hàng tỷ đồng.
Nguyên nhân của vụ cháy có thể là do chập điện.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, một kho hàng tạp hóa rộng hàng trăm mét vuông tại số 178 trên đường Lã Xuân Oai.
Phường Tăng Nhân Phú A, quận 9, tp Hồ Chí Minh đã bốc cháy vào tối qua, làm nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, gần 22 giờ tối qua, người dân phát hiện có khói bốc lên.
Chỉ trong ít phút, ngọn lửa đã bao trùm cả kho hàng tạp hóa rộng hàng trăm mét vuông.
nhận tin báo lực lượng cảnh sát phòng cháy đã bốc cháy lên đến hàng tỷ đồng
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 9 và quận Thủ Đức điều động nhiều phương tiện.
Cùng gần trăm cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác cứu hộ.
Khoảng gần một tiếng sau, đám cháy cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên bên trong nhiều tài sản bị thiêu dụi hoàn toàn.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.